Tại đây, Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã có những phút trò chuyện thân mật cùng các nhân chứng và nhân dân địa phương, những người đã giúp đỡ và đưa ông đến gặp lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam. Sau khi kết thúc nghi thức tại cụm công trình X16 bên phía Việt Nam, đoàn lãnh đạo chính phủ hai nước Việt Nam, Campuchia tiếp tục di chuyển sang cụm di tích kỷ niệm con đường tiến tới đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot của Thủ tướng Campuchia Hun Sen phía bên kia biên giới thuộc huyện Mê Mốt, tỉnh Tboung Khmum, Vương quốc Campuchia. Phát biểu tại lễ do phía bạn tổ chức, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, kỷ niệm 45 năm hành trình tiến tới lật đổ chế độ diệt chủng Pol Pot không chỉ nhắc nhở chúng ta ghi nhớ dấu mốc lịch sử về sự khởi nguồn của cuộc đấu tranh vì lương tâm, phẩm giá con người, vì chính nghĩa lật đổ chế độ diệt chủng tàn bạo, mà còn là minh chứng sống động về mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết, thủy chung, sát son, gắn bó giữa hai dân tộc Việt Nam, Campuchia.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lễ kỷ niệm đặc biệt được tổ chức trong cụm di tích trên địa bàn biên giới thuộc lãnh thổ của cả hai quốc gia, với sự có mặt của hai thủ tướng chính phủ và nhiều đại biểu lãnh đạo cấp cao của hai chính phủ.
Trong những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng với các lực lượng, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho buổi lễ.
Trên các vị trí được phân công, các cán bộ chiến sĩ công an đã phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng với các lực lượng, sẵn sàng chủ động làm tốt nhiệm vụ được phân công ở các vị trí.
Buổi lễ đặc biệt này đã được bảo vệ tuyệt đối an toàn.
sáng nay tại hà nội bộ công an tổ chức hội nghị tổng kết các chuyên án điển hình của lực lượng cảnh sát nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi một
Đây là nội dung quan trọng theo chương trình công tác năm 2024.
Và là một trong những hoạt động trọng tâm chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Đến dự chỉ đạo hội nghị có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Thi hành án hình sự tạm giữ tạm giam Bộ Công an, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về phía công an các đơn vị địa phương tham dự hội nghị có lãnh đạo chỉ huy cốt cán thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân và đại diện các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Trong giai đoạn 2011-2021, lực lượng cảnh sát nhân dân đã xác lập đấu tranh hàng chục nghìn chuyên án, tăng hơn 70% so với giai đoạn.
2000-2010. Quá trình xác lập và đấu tranh chuyên án, lực lượng cảnh sát nhân dân thường xuyên nhận được sự quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo tập trung thống nhất của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và cấp ủy người đứng đầu công an các đơn vị địa phương. Sự phối hợp hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ nhiều lực lượng.